Theo kết quả mẫu xét nghiệm của Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Cao Bằng vừa phát hiện và tiêu hủy hai ổ dịch tại huyện Trà Lĩnh và phường Sông Bằng.
Thành phố Cao Bằng, 2.118 con gia cầm bị nhiễm cúm A đã được tiêu hủy.
Theo người dân báo cáo lên Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Cao Bằng, các cơ quan chức năng.
Đặt lấy mẫu xét nghiệm để giám định và phát hiện một số mẫu dương tính với virus gia cầm H5N1 và H5N6.
Tính đến hết ngày mười tháng 3, ổ dịch AH5N6 tại hộ gia đình ông Hoàng Văn Hữu.
Tổ 2 phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng đã tiêu hủy 193 con gà và chim bồ câu.
Tại huyện Trà Lĩnh cũng phát hiện ổ dịch tại xã Quốc Toản, tiêu hủy 1.825 con gia cầm.
Theo ông Hoàng Minh Đạt, Chi cục trưởng Chi cục chăn nuôi và Thú y tỉnh Cao Bằng.
Số gia cầm trên đã được tiêu hủy hoàn toàn và phun thuốc khử trùng tiêu độc chuồng trại.
Tại các ổ dịch và khoanh vùng ổ dịch. Trong những năm 2016.
Trong quá trình giám sát chủ động thì hiện nay trên cái đàn gia súc, gia cầm của địa phương.
Vẫn có sự lưu hành cái virus cúm 5 H5N6.
Vì vậy cái nguy cơ để lây lan dịch bệnh thì tôi nghĩ rằng là trong thời điểm này là rất cao.
Vì vậy là bà con chúng ta cần phải cảnh giác, đặc biệt là những cơ sở cần phải.
Những thông tin về chính xác về dịch bệnh và báo cáo kịp thời khi có những ổ dịch.
Có hiện tượng gia cầm chết hàng loạt xảy ra.
Trước tình hình dịch cúm gia cầm có thể có những diễn biến phức tạp.
Trong thời gian tới, người dân cần phải có những biện pháp đề phòng dịch bệnh.
Tránh dịch bùng phát trên diện rộng và đặc biệt có thể lây lan từ gia cầm sang người.